Kính chào quý vị và các bạn.
Sau khi xuất hiện mưa và mưa rào trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ cùng nền nhiệt giảm mạnh.
Đến hôm nay do bầu khí quyển đã ổn định nên mưa không còn xảy ra ở khu vực Bắc Bộ.
Tiết trời khô ráo nhưng hầu hết các nơi vẫn ở ngưỡng rét.
Dự báo trong ngày mai, khối không khí lạnh chi phối thời tiết nước ta sẽ suy yếu và di chuyển dần về phía đông.
Do vậy, các tỉnh Đông Bắc Bộ về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ rải rác.
Cùng với đó, nền nhiệt có xu hướng tăng lên, thời tiết ấm áp dần.
Cao nhất ngày mai, nhiệt độ giao động từ 22 đến 25 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, mưa nhỏ và sương mù chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ ngày mai cao nhất phổ biến trong khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai có lúc có mưa, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam, với nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 23 đến 27.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết 24 giờ tới không biến động nhiều.
Toàn khu vực trời có nắng gián đoạn và mưa rào chỉ xuất hiện thoáng qua ở một vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ trong ngày mai.
Vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ trong đêm nay phổ biến ít mưa.
Ban ngày có nắng đến sớm và kéo dài đến cuối ngày với cường độ nắng khá mạnh.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ ở khu vực Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng gay gắt diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất lúc trưa chiều là 35 ba mươi bảy độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển của nước ta, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió cường độ trung bình cấp 4, cấp 5, cùng thời tiết ít mưa.
Tầm nhìn xa thoáng nên thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Cũng như việc khai thác hải sản của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 21 đến 25 độ và 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và.
Sáng có mưa nhỏ vài nơi, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét với nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.